Ngày làm việc thứ 9 của kỳ họp thứ 2 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội đã nghe và thảo luận về các dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi, dự án luật đường sắt sửa đổi, dự án luật cảnh vệ.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội, việc sửa đổi luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước là cần thiết để khắc phục những tồn tại hạn chế trong thời gian qua.
Đồng thời, thể chế hóa điều 53 của Hiến pháp năm 2013 về tài sản công, tạo sự đồng bộ trong hệ thống pháp luật, bảo đảm quản lý chặt chẽ tài sản công, góp phần khai thác và sử dụng tiết kiệm hiệu quả nguồn lực từ tài sản công, phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.

Tài sản công cho các mục đích cụ thể như sau. Tài sản phục vụ hoạt động quản lý nhà nước phải sử dụng, khai thác đúng mục đích, tiêu chuẩn và tiết kiệm. Tài sản cung cấp dịch vụ công thực hiện nguyên tắc của luật phí và lệ phí. Tài sản để kinh doanh phải thực hiện theo cơ chế thị trường, bù đắp được chi phí và bảo đảm được lợi ích của nhà nước.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội nghe trình bày các báo cáo về dự án luật đường sắt sửa đổi, dự án luật cảnh vệ và thảo luận tại tổ về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.